Về tình hình dịch bệnh COVID-19, theo thông tin từ Bộ Y tế, ngày hôm qua mùng 10 tháng 10,
Số bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi ở nước ta cao gấp 6 lần so với số ca mắc mới.
Cụ thể, ngày hôm qua đã có gần 21.400 bệnh nhân khỏi bệnh.
Trong khi số ca mắc mới ghi nhận trong ngày là hơn 3.500 ca.
Hiện có 19 địa phương đã qua 14 ngày không có F thư phát và trong cộng đồng.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm trên toàn quốc là hơn 53,2 triệu mũi.
Trước phản ánh về bất cập trong việc xét nghiệm COVID-19 tại các cơ sở y tế.
Đặc biệt là chi phí xét nghiệm với những bệnh nhân có thẻ bảo hiểm.
Bộ Y tế khẳng định người bệnh có thẻ bảo hiểm y tế không chi trả xét nghiệm COVID-19.
Khi đến khám và điều trị tại các cơ sở y tế công lập.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa nay.
Và ngay sau đây thì chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những tin tức.
đáng chú ý về lĩnh vực y tế trong tuyên bục sức khỏe ba trăm sáu mươi năm